Tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt, Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản Keizaren đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tham dự buổi tiếp còn có ngài đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Kunio Umeda.
Trong những năm gần đây, quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Nhật Bản ngày càng được phát triển và đạt nhiều thành tựu.
Nhật Bản luôn là đối tác kinh tế thương mại hàng đầu của Việt Nam, là thị trường xuất nhập khẩu lớn thứ ba của Việt Nam.
10 tháng đầu năm 2017, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 27,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Tại buổi tiếp ngài Kuniharu Kanamura, Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt, Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản Keidanren cho rằng.
Việt Nam là quốc gia có vị trí địa lý kinh tế thuận lợi, nằm ở cửa ngõ khu vực kinh tế năng động ASEAN.
Việt Nam cũng là quốc gia giàu tài nguyên và tiềm năng kinh tế với một thị trường lớn bền vững.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu, Việt Nam còn là mắt xích, là điểm đến đầu tư hấp dẫn và ngày càng có vị trí quan trọng.
Đề nghị Việt Nam cần nâng cao năng lực trong ngành công nghiệp, phụ trợ, chú trọng hơn nữa vào việc đào tạo nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao để cung ứng cho các doanh nghiệp có nhu cầu cao về lao động trong quá trình triển khai các dự án hợp tác kinh doanh.
Về phần mình, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh khẳng định định hướng của chính phủ Việt Nam là kiến tạo và phục vụ.
Nên Bộ Công Thương cam kết sẽ hỗ trợ tối đa các doanh nghiệp Nhật Bản trong quá trình kinh doanh tại Việt Nam.
Luôn nỗ lực lắng nghe những ý kiến đề xuất và hy vọng trong thời gian tới.
Liên đoàn Kinh tế Nhật Bản tiếp tục là cầu nối giữa doanh nghiệp Nhật Bản với cơ quan quản lý và doanh nghiệp Việt Nam.